Hòa trong không khí vui xuân mới, sáng ngày 12 tháng 2 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Báo Nhân dân tổ chức giao ban báo chí đầu xuân Kỷ Hợi 2019.
Tham dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, cùng đại diện các đơn vị thuộc Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam, Báo Nhân dân, các nhà báo lão thành, lãnh đạo các cơ quan báo chí Trung ương, Hà Nội và một số địa phương.
Theo đánh giá của Ban Tuyên giáo Trung ương, năm 2018, báo chí đã hoàn thành công tác thông tin tuyên truyền kịp thời sâu sát, đã phản ánh được những vấn đề quan trọng trong đời sống kinh tế xã hội của đất nước, công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng, phòng chống tham nhũng.
Báo chí năm 2018 đã phát triển cả về nội dung lẫn hình thức và có sự sáng tạo. Bên cạnh đó, báo chí cũng xuất hiện một số sai sót cần được khắc phục.
Phát biểu tại hội nghị giao ban báo chí đầu xuân Kỷ Hợi, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao hoạt động báo chí năm 2018.
Phó Thủ tướng đặc biệt khen tính kỷ cương, chuyên nghiệp, nhanh nhạy của báo chí thời gian qua đã đóng góp rất lớn vào công tác tuyên truyền định hướng, góp phần xây dựng chính sách, phát triển kinh tế đất nước.
Phó Thủ tướng cũng chia sẻ với những thách thức của báo chí trong bối cảnh hiện nay, từ vấn đề thông tin đến nguồn lực. Vì hiện nay là cái tính định hướng của báo chí chính thống trước những thông tin mạng thì càng đòi hỏi. Chúng tôi cũng rất là chia sẻ với thách thức của báo chí. Trong ngoài cạnh tranh thông tin rất khốc liệt, và từ cạnh tranh thông
Mặc dù Bộ Thông tin cùng với các bộ ngành cũng rất là cố gắng, nhưng mà chúng ta phải nói rất là thật với nhau là ngoài câu chuyện về thông tin thì câu chuyện nguồn lực.
Mấy cái công ty đa quốc gia nước ngoài họ chiếm phần lớn của chúng ta. Thì nguồn lực ở đâu?
Phó Thủ tướng hy vọng năm 2019, báo chí tiếp tục giữ vững kỷ cương, đồng hành sát cánh cùng chính phủ trong việc định hướng tuyên truyền, góp phần xây dựng chính sách phát triển đất nước.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý, năm nay kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Bác Hồ, báo chí cần bám sát trong cách tuyên truyền những nội dung lời dặn của Bác.
Cần phát huy vai trò của báo chí trong phát triển văn hóa, tạo chuyển biến thật cụ thể.